Liên tiếp hai vụ vận chuyển ma túy số lượng lớn vừa bị công an tỉnh Lai Châu phát hiện và triệt phá.
Bánh heroin là tăng vật thu giữ tại hiện trường.
Đêm qua khi đang vận chuyển 69 bánh ma túy tổng hợp tương đương 414 viên.
Ba đối tượng Lý A Dê, Trang A Minh và Trang A Vinh đều trú tại tỉnh Điện Biên.
Đã bị công an huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Điện Biên bắt quả tang.
Cũng ngay trong đêm, Công an tỉnh Lai Châu phá thành công chuyên án.
Bắt quả tang đối tượng Giàng A Páo trú tại tỉnh Điện Biên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 20 bánh heroin.
Qua đấu tranh bước đầu, Báo khai nhận vào sáng cùng ngày.
Đã đi xe máy từ huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên sang huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu.
Bán 20 bánh heroin với giá 3 tỷ đồng.
Tuy nhiên chưa kịp bán thì đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.